Ban Quản lý Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam vừa tổ chức chuỗi hoạt động với chủ đề Tháng năm nhớ Bác.
Thông qua nhiều hoạt động, chương trình đã thể hiện tình cảm, niềm tin yêu của cộng đồng các dân tộc đối với Đảng và Bác Hồ vĩ đại.
Tham gia chương trình có hơn 80 đồng bào đại diện cho 12 dân tộc thiểu số đang sinh sống tại làng.
Điểm nhấn của chương trình là những câu chuyện về Bác Hồ do chính đồng bào các dân tộc thiểu số kể cho khách tham quan.
Những câu chuyện đầy ý nghĩa được kể lại một cách chân thực, mộc mạc cho thấy những tình cảm của đồng bào với Bác Hồ và sự lan tỏa tinh thần học tập và làm theo lời dạy của người.